Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khánh thành nhà văn hóa sinh viên tọa lạc tại khu đô thị Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Công trình nhà văn hóa sinh viên được khởi công từ tháng 12 năm 2014 với tổng mức đầu tư hơn 420 tỷ đồng.
Trên diện tích 3,5 hectare, bao gồm 7 tầng, sân khấu ngoài trời, sân bóng đá và các công trình khác.
Tại lễ khánh thành, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong nhấn mạnh.
Tp hcm có hơn 420 sinh viên đang học tập tại các trường đại học cao đẳng trên địa bàn.
Số lượng sinh viên đông đảo đã đặt ra yêu cầu về việc đáp ứng nhu cầu ngày càng lớn của sinh viên.
Về điều kiện học tập, rèn luyện đạo đức, kỹ năng thực hành xã hội, kỹ năng nghề nghiệp.
Và nhu cầu vui chơi giải trí lành mạnh.
Do đó, việc khánh thành và đưa vào hoạt động công trình nhà văn hóa sinh viên.
Tại Đại học Quốc gia Tp Hcm, thể hiện sự quan tâm rất lớn của thành phố đối với nguồn nhân lực tương lai.